Làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thừa Thiên Huế, đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhấn mạnh, việc chuẩn bị cho Đại hội Đảng bộ các cấp phải chặt chẽ.
Bài bản, bảo đảm tuyệt đối an toàn, tránh phô trương hình thức, đồng thời làm tốt công tác tuyên truyền.
Để các tầng lớp nhân dân nhận thức sâu sắc về ý nghĩa, tầm quan trọng của sự kiện chính trị quan trọng này.
Đồng thời chủ động đấu tranh với những thông tin xấu, xuyên tạc gây mất đoàn kết nội bộ.
Làm tốt công tác xây dựng dự thảo văn kiện trình đại hội.
Thể hiện kết tinh được trí tuệ, tầm nhìn phát triển của tỉnh Thừa Thiên Huế trong thời gian tới.
Về công tác nhân sự cần phải thực hiện một cách công tâm, khách quan, đúng quy định.
Không để xảy ra tiêu cực và xử lý nghiêm những trường hợp chạy chức, chạy quyền, vận động phiếu bầu.
Làm tốt công tác giải quyết khiếu nại, tố cáo trước đại hội.